Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài viết.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng.
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Đã tiếp tục làm sâu sắc hơn quan điểm của Đảng trong đổi mới.
Phát triển về xây dựng, phát triển văn hóa, con người Việt Nam.
Vì sự phát triển bền vững đất nước.
Trong thời kỳ đổi mới hơn 30 năm qua.
Những người làm báo nước nhà với tinh thần trách nhiệm cao.
Cũng đã có những đóng góp quan trọng.
Phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con người Việt Nam.
Bài viết của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng.
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Với nhiều nội dung mới, sâu sắc, mang tính định hướng.
Tạo tiền đề quan trọng cho việc chuẩn bị và tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng.
Qua nghiên cứu bài viết, nhà báo Hồ Quang Lợi.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam.
Tâm đắc với tinh thần chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Theo ông, đây là một tài liệu quan trọng.
Để các nhà báo cụ thể hóa bằng hành động.
Cho ra đời nhiều tác phẩm báo chí có chất lượng tốt.
Thể hiện bản lĩnh chính trị và trách nhiệm xã hội.
Tạo được hiệu quả cao, sức sống lan tỏa rộng rãi trong nhân dân.
Góp phần quan trọng trong công tác xây dựng.
Và phát huy giá trị văn hóa, ý chí, khát vọng.
Sức mạnh con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Tổng Bí thư vừa rồi có một cái bài phát biểu.
Trong đó có nhấn mạnh những cái nhiệm vụ rất là quan trọng.
Đồng thời định hướng cái phát triển văn hóa của Việt Nam.
Trong thời kỳ mới như thế nào.
Gồm có hai vế, một là chúng ta phát triển văn hóa.
Thứ hai là chúng ta xây dựng con người.
Chúng ta thấy rằng cái bài phát biểu của Tổng Bí thư.
Đã có một cái tiếng vang, có một sự lan tỏa rất là mạnh mẽ.
Trong dư luận xã hội trong những ngày vừa qua.
Đặc biệt là những người làm công tác văn hóa truyền thông.
Mà báo chí là một bộ phận rất quan trọng.
Chúng ta có một lực lượng báo chí rất là mạnh.
Kể cả báo in, phát thanh, truyền hình và báo điện tử.
Và chúng ta đang tác nghiệp với một cái tinh thần.
Là chúng ta làm nghề vì lợi ích của đất nước và nhân dân.
Trong đó vấn đề bảo vệ và phát huy.
Cái giá trị văn hóa của dân tộc.
Đang trở thành một cái nhiệm vụ rất là quan trọng của báo chí.
Trong thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Cùng với những thành tiệu to lớn, toàn diện của đất nước.
Báo chí nước ta đã có những bước phát triển nhanh chóng, mạnh mẽ.
Chất lượng chính trị, chất lượng văn hóa.
Tính định hướng của báo chí ngày càng được nâng cao.
Phản ánh kịp thời diễn biến mọi mặt của đời sống xã hội.
Đồng thời tích cực tham gia công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo động lực tinh thần thúc đẩy công cuộc xây dựng.
Bảo vệ đất nước ngày càng tốt đẹp hơn.
Một khi mà chúng ta khẳng định được.
Những cái giá trị tốt đẹp của văn hóa của dân tộc.
Chúng ta lan tỏa được trong đời sống xã hội.
Thì chúng ta sẽ đẩy lùi được những cái tiêu cực.
Những cái mà đang cản trở đất nước của chúng ta phát triển ngày hôm nay.
Để chúng ta bảo vệ cái nền tảng tư tưởng của Đảng.
Để toàn dân của chúng ta xây đắp cái niềm tin vào cái con đường.
mà chúng ta đang xây dựng ngày hôm nay
Là xây dựng một cái đất nước Việt Nam hòa bình thống nhất.
Và tất cả hướng đến cái sự bảo đảm cái hạnh phúc cho nhân dân.
Tới đây, để thực hiện những chỉ đạo sâu sắc của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Các cơ quan báo chí Việt Nam cần bám sát.
Quan điểm chính trị, sự lãnh đạo của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Diễn biến tình hình trong nước và quốc tế.
Để phản ánh một cách đầy đủ, chính xác, kịp thời.
Về đời sống xã hội của đất nước.
Phục vụ cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân.
Trong đó lan tỏa những giá trị văn hóa và chuẩn mực con người.
Gắn với phát huy ý chí, khát vọng phát triển và sức mạnh con người Việt Nam.
Trong thời kỳ mới.
Góp phần xây dựng về một đất nước Việt Nam hùng cường, giàu mạnh.